Bộ Ngoại giao Mỹ thông báo đại sứ quán nước này tại Kiev đã mở cửa trở lại từ ngày 18 tháng 5.
Sau 3 tháng đóng cửa liên quan tới chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.
Bà Bridget Brink được Thượng viện Mỹ nhất trí bổ nhiệm trở thành đại sứ Mỹ tại Ukraine thông qua hình thức bỏ phiếu.
Trong một tuyên bố, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết thêm.
Phía Mỹ đã triển khai các biện pháp bổ sung nhằm tăng cường an ninh cho nhân viên ngoại giao nước này.
Đồng thời củng cố các quy định và biện pháp an ninh khác.
Bước đầu, một số lượng nhỏ nhân viên ngoại giao Mỹ sẽ trở lại làm việc tại cơ quan ngoại giao này.
Tuy nhiên, dịch vụ lãnh sự sẽ chưa được nối lại ngay lập tức.
Trong khi Bộ Ngoại giao Mỹ vẫn duy trì cảnh báo không đi lại trên khắp Ukraine.
Bộ Ngoại giao Mỹ đã đóng cửa đại sứ quán nước này tại Kiev từ ngày 14 tháng 2 vừa qua.
Tức 10 ngày trước khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.

trong khi bộ ngoại giao mỹ vẫn duy trì cảnh báo không đi lại trên khắp ukraine